Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định quy định thực hiện chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Theo đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đây là cơ sở chính cho việc rà soát hỗ trợ hàng chục triệu đối tượng theo nghị quyết số 42 của Chính phủ.
Đối với nhóm người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động, nghỉ không hưởng lương.
Các điều kiện để được hưởng hỗ trợ như sau.
Thời gian tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương trong thời hạn của hợp đồng lao động.
Từ một tháng liên tục trở lên tính từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Và thời điểm bắt đầu tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương.
Từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Đang tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc tính đến thời điểm.
Ngay trước khi tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động hoặc nghỉ việc không hưởng lương.
Làm việc tại các doanh nghiệp không có doanh thu hoặc không còn nguồn tài chính để trả lương.
Sau khi đã sử dụng các quỹ dự phòng tiền lương, nguồn lợi nhuận sau thuế.
và các nguồn tài chính hợp pháp khác của doanh nghiệp, số dư đến ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Do ảnh hưởng bởi đại dịch covid mười chín.
Với nhóm người lao động bị chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc.
nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp. Điều kiện để được hưởng hỗ trợ như sau.
Có giao kết hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc trước thời điểm ngày 1 tháng 4 năm 2020.
và đang tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc, chấm dứt hợp đồng lao động.
Hoặc hợp đồng làm việc trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 15 tháng 6 năm 2020.
Không có thu nhập hoặc có thu nhập thấp hơn mức chuẩn cận nghèo.
Quy định tại quyết định số 59 ngày 19 tháng 11 năm 2015 của Thủ tướng.
Với người lao động có giao kết hợp đồng lao động bị mất việc làm.
Các điều kiện để được hưởng hỗ trợ như sau.
Mất việc làm và có thu nhập thấp hơn mức chuẩn cận nghèo.
Quy định tại quyết định số 59 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong thời gian từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 30 tháng 6 năm 2020.
cư trú hợp pháp tại địa phương thuộc lĩnh vực phi nông nghiệp.
Làm một trong số những công việc sau.
Bán hàng rong.
Nhỏ lẻ không có địa điểm cố định.
Thu gom rác phế liệu, bốc vác vận chuyển hàng hóa.
Lái xe mô tô hai bánh chở khách, xe xích lô chở khách.
Bán lẻ sổ số lưu động, tự làm hoặc làm việc tại các hộ kinh doanh.
Trong lĩnh vực ăn uống, lưu trú, du lịch, chăm sóc sức khỏe.
Căn cứ vào điều kiện và tình hình thực tế.
Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quyết định.
Các đối tượng được hỗ trợ khác.
Ngoài các đối tượng nêu trên.
Từ nguồn ngân sách địa phương và các nguồn huy động hợp pháp khác. Riêng với nguồn kinh phí hỗ trợ người bán lẻ xổ số lưu động, quyết định quy định nguồn kinh phí sẽ được.
Bảo đảm từ các nguồn tài chính hợp pháp của các công ty xổ số kiến thiết.
Và được hạch toán vào chi phí.
Theo hướng dẫn của Bộ Tài chính.
Quy định cũng nêu rõ.
Việc hỗ trợ với nhóm đối tượng là người có công với cách mạng.
Hộ nghèo, hộ cận nghèo, đối tượng bảo trợ xã hội.
Hỗ trợ người sử dụng lao động vay vốn.
Để trả lương ngừng việc với người lao động.
Và quy định về hỗ trợ đối với hộ kinh doanh.